Võ Văn Việt, nguyên Giám đốc Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Bình Phước và Nguyễn Văn Thanh, nguyên Giám đốc Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Bình Phước về tội tham ô tài sản và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến năm 2017, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Bình Phước liên kết đào tạo với 7 trường đại học tại thành phố Hồ Chí Minh, Đà Lạt và Huế. Tổng số tiền học phí thu được của sinh viên trong thời gian này là gần 15 tỷ đồng. Trong đó, trung tâm được hưởng hơn 6,3 tỷ đồng. Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong việc quản lý tài khoản của trung tâm, Thảo đã trực tiếp lập 14 lệnh chi, ủy nhiệm chi, rồi trình Nguyễn Văn Thanh và Võ Văn Việt ký với tổng số tiền hơn 985 triệu đồng, sau đó chiếm đoạt. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Thị Thu Thảo 15 năm tù về tội tham ô tài sản, Võ Văn Việt 3 năm tù treo và Nguyễn Văn Thanh 2 năm cải tạo không giam giữ cùng về tội.
Thông qua nguồn tin cung cấp của người dân và quản lý địa bàn vào ngày 12 tháng 3.
Công an tỉnh Cà Mau đã tiến hành cơ sở kinh doanh tại địa bàn.
Qua đó đã phát hiện hơn 2 bộ kit test nhanh covid không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện 2.500 bộ kit test nhanh covid.
Ngoại không có hóa đơn chứng tử.
Trị giá số hàng hóa khoảng 150 triệu đồng.
Đại diện cơ sở là một người đàn ông trú tại địa phương đã không xuất trình được nguồn gốc số hàng hóa nói trên.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã lập biên bản và tạm giữ số tăng vật trên để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định.
tiếp tục cập nhật thông tin về tình hình dịch bệnh covid mười chín
Thưa quý vị, tính từ 16 h ngày 12 tháng 3 cho đến 16 h ngày 13 tháng 3.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 166.968 ca nhiễm mới.
Trong đó có 15 ca nhập cảnh và 166.953 ca ghi nhận ở trong nước, giảm 1.751 ca so với ngày hôm qua.
Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 95.538 ca, nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 3.063.500.
cảm ơn quý vị đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn